Mà nhiều tiểu thương tại huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên cũng rơi vào tình cảnh tương tự khi họ nhận được rất nhiều lời mời góp vốn.
Huy động tiền để cho doanh nghiệp đảo nợ, tái sản xuất với ưu đãi và lãi suất cao hơn lãi ngân hàng là 1.000 đồng trên 1 triệu một ngày.
Ngoài được trả lãi suất hấp dẫn, điều khiến họ tin tưởng là những người đi vay rất hào nhoáng khi khoe có nhiều nhà lầu, xe hơi và giai đoạn đầu trả lãi rất đúng hẹn.
Khi nhận tiền, Thương viết giấy ghi nợ cho.
Có sẵn chữ ký của cả hai vợ chồng chủ doanh nghiệp.
Tuy nhiên, theo các tiểu thương, một trong hai chữ ký trên có dấu hiệu giả mạo.

Thế và kinh tế thì mình cho vay cái lãi suất phẩy rưỡi với 2 phẩy thì tôi nghĩ là người ta phải đứng đắn.
Thế thì không ngờ là về sau là bốn mẹ con nó lừa tôi hết.
Là đòi nó không giả.
Nó bảo bao giờ nó có nó giả.
Một tàu thì nhà cửa tài sản là nó tẩu tán hết cho những đứa người con không nợ nần.
Khi mà xảy ra như thế là vỡ lở ra thì bắt đầu là mình mới vào trong nhà thì là lúc ý mới phát hiện ra là.
Là bị lừa mấy chục con người chứ không phải là một mình mình nữa. Đấy.
Còn lúc mà nó cho nó vay nó cứ giấu thôi.
Vay của người nọ lại giống người kia.
Nó không cho mình biết.
Chứ nếu mà mình biết thế thì mình cũng không dám cho vay. Đấy.
Theo các tiểu thương, người đứng ra vay tiền đã không trung thực khi khẳng định vay để cho doanh nghiệp đảo nợ ngân hàng.
Nhưng thực chất là lấy tiền người sau để trả cho người trước trong thời gian ngắn rồi ngừng chi trả.
Chỉ trong khoảng thời gian từ ngày 28 tháng 6 năm 2018.
đến ngày một tháng tám năm hai nghìn hai mươi
Năm 2018 đã có 35 hộ dân có đơn trình báo về hành vi vi phạm pháp luật.
Đến cơ quan điều tra công an huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Vừa qua thì qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Tôi cũng nắm được là vừa qua Bộ Công an đã chỉ đạo công an các tỉnh thành.
Giải quyết rất nhiều những vụ việc mà cá nhân huy động vốn.
Của nhiều cá nhân, thậm chí tổ chức.
Với mục đích là để sản xuất kinh doanh, để đảo nợ ngân hàng.
Nhưng thực chất những đối tượng huy động vốn.
Này thì là họ gian dối trong cái việc huy động vốn của rất nhiều người.
Số tiền huy động rất lớn.
Mà cái mục đích sử dụng tiền của họ không phải là để sản xuất kinh doanh.
Hay là để đảo nợ ngân hàng.
Những cái mục đích họ đưa ra ban đầu.
Mà nhằm là chiếm đoạt để sử dụng chi tiêu cá nhân.
Theo quan điểm của tôi thì những cái hành vi như vậy.
Thì có cái dấu hiệu của cái tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Niềm tin đặt sai chỗ, rất nhiều tiểu thương tại tỉnh Thái Nguyên.
Đã mất tiền, mất nhà cửa.
Khi phải bán hết tài sản đi để trả nợ.
Cũng từ đây, vợ chồng con cái mâu thuẫn, gia đình lục đục.
Đau xót hơn, chị Chu Kim Vân và hai con nhỏ.
Đã mất đi chính người chồng thương yêu của mình.
Vậy nên ngoài sự tỉnh táo, cảnh giác của người dân.
Thì công an tỉnh Thái Nguyên cũng cần sớm vào cuộc.
Để điều tra làm rõ, để khuyên cáo đến người dân.
Thưa quý vị, SEA Games 31 đang bước vào những ngày tranh tài.
Sôi động, căng thẳng và kịch tính nhất.
Cùng với các tỉnh thành phố, Hải Dương là địa điểm tổ chức.
Môn thi đấu bóng bàn trong chuỗi các hoạt động của SEA Games 31.
Và cho đến thời điểm này, mọi công tác tổ chức đều được đảm bảo.
Theo đúng kế hoạch, quy trình chặt chẽ.
Trong đó phải đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn tình hình an ninh trật tự.
Tại Hải Dương, hướng đến một kỳ SEA Games thành công và an toàn.
Nhà thi đấu thể dục thể thao tỉnh Hải Dương, nơi diễn ra cuộc tranh tài.
Giữa 8 đoàn với 72 vận động viên, huấn luyện viên.
Quan chức quốc tế tham dự SEA Games 31, thẻ ra vào được kiểm soát chặt chẽ.
Trước đó, Tiểu ban An ninh trật tự Y tế Công an tỉnh Hải Dương.
Đã thường xuyên tiến hành kiểm tra, đánh giá tình hình an ninh trật tự.
Xung quanh địa điểm này.
trước đó tiểu ban an ninh trật tự y tế công an tỉnh hải dương
đã thường xuyên tiến hành kiểm tra đánh giá tình hình an ninh trật tự
Cũng đã có những cái rà soát, đánh giá.

Sẽ thành công, đặc biệt là về mặt an ninh an toàn.
Lịch thi đấu môn bóng bàn được diễn ra từ ngày 13 tháng 5 cho đến ngày 20 tháng 5.
Không để xảy ra sự cố ảnh hưởng đến hoạt động đi lại, khung giờ thi đấu giữa các đoàn.
Là mục tiêu được phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hải Dương đặt ra.
Huy động 100% quân số, phương tiện, thiết bị thực hiện công tác dẫn đoàn.
Phân luồng, điều tiết giao thông.
Trước đó, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã triển khai thử nghiệm nhiều tình huống.
Giao thông giả định, tập luyện phương thức đón dẫn cụ thể.
Đơn vị cũng đã cử cán bộ và huy động tối đa lực lượng, phân công nhiệm vụ cán bộ.
Phối hợp với tiểu ban lễ tân đảm bảo an ninh.
An toàn cho các đoàn đến Hải Dương và đưa đón các đoàn từ Nội Bài.
Về đến khách sạn Nam Cường ăn nghỉ và từ nơi ăn nghỉ đến trung tâm thi đấu.
Thể dục thể thao của tỉnh Hải Dương được đảm bảo an ninh, an toàn.
Công tác phòng cháy chữa cháy cũng được giả soát, đảm bảo xử lý kịp thời.
Những sự cố cháy nổ có thể xảy ra, tăng cường trang thiết bị, phương tiện phòng cháy.
Chữa cháy tại địa điểm thi đấu, cơ sở lưu trú, thực hiện đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm.
Chủ động quản lý đối tượng, phòng ngừa, không để các đối tượng hoạt động phạm tội.
Tại địa điểm tổ chức SEA Games 31.

tại địa điểm tổ chức sea games ba mươi một

Đó chúng tôi đã có thực hiện.
điều động quản lý đối tượng phòng ngừa không để các đối tượng hoạt động phạm tội
Phạm cao điểm đợt từ mùng 10 tháng 4 đến 30 tháng 5.
Nỗ lực và trách nhiệm, khắc phục mọi khó khăn.
Hình ảnh lực lượng công an nhân dân tại SEA Games 31 đã và đang để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp.
Đối với các đoàn thể thao quốc tế.
Đây là lần đầu tiên tôi tới Việt Nam.
Rất cảm ơn ban tổ chức đã sắp xếp chú đáo.
Các chiến sĩ công an Việt Nam làm việc rất chuyên nghiệp.
Rất tốt, mọi công tác từ việc đón chúng tôi từ sân bay về tới khách sạn, thi đấu.
Rất cảm ơn sự đón tiếp trọng thị của các bạn.
Gửi lời cảm ơn tới lực lượng công an Việt Nam.
Thưa quý vị, đây là lần thứ hai Hải Dương được chọn là địa điểm thi đấu môn bóng bàn.
Nằm trong chuỗi các hoạt động SEA Games 31.
Với kinh nghiệm đã có cùng những sự chuẩn bị kỹ lưỡng, chu đáo.
Đặc biệt là những phương án cụ thể chi tiết liên quan đến công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Tin tưởng rằng các hoạt động tranh tài của các vận động viên tại Hải Dương sẽ thành công tốt đẹp.
Thưa quý vị, thành phố Đà Nẵng đang bước vào giai đoạn nắng nóng kèm theo những cơn mưa trái mùa.
Thời tiết nắng ẩm đã tạo điều kiện lý tưởng để cho dịch sốt xuất huyết cũng như tay chân miệng gia tăng.
Hiện tại ở Đà Nẵng mỗi ngày có hàng trăm bệnh nhân nhập viện có liên quan tới căn bệnh kể trên.
Trong đó phần lớn là trẻ em.
Đây là lần thứ ba trong vòng 2 tháng nay, chị Sương phải đưa con vào bệnh viện vì bệnh tay chân miệng.
Bé liên tục sốt cao và nổi nhiều bọng nước. Các lần mắc bệnh chỉ cách nhau một khoảng thời gian ngắn.
Ở bệnh viện thì bác sĩ cũng dặn dò rồi, nhưng mà về nhà thì cũng vệ sinh.
Nhà cửa rồi lau dọn rồi này kia nhưng mà không biết tại sao mà bị lại mình không hiểu.
Đợt trước thì không có mà đợt này lại có.
Nhưng mà ngày hôm qua tới ngày hôm nay là thấy xuất hiện nhiều hơn, mới lại có cái bọng nước đó.
Tại trung tâm y tế quận Liên Chiểu, trong một tháng trở lại đây.
Mỗi ngày tiếp nhận hàng chục bệnh nhân mắc tay chân miệng và sốt xuất huyết.
Tập trung chủ yếu ở khoa nhi.
Các trẻ đa số có các biểu hiện như sốt cao liên tục, nôn, nổi ban đỏ, bọng nước ở tay, chân.
Rất may chưa có ca bệnh nào chuyển nặng.
Trong thời gian một tháng lại đây là sau khi dịch Covid bớt đi.
Thì số bệnh nhân đến nhập viện ngày một tăng lên. Thì trung bình.
Trong thời gian tháng qua thì mỗi ngày ở khoa đều có 100 bệnh nhân nằm tại khoa.
Cụ thể như sáng nay là khoảng 122 bệnh.
Còn lượng bệnh nhân trong thời gian này tập trung nhiều là ở bệnh nhân sốt xuất huyết và tay chân miệng.
Trung bình lưu lượng mỗi ngày nhập viện khoảng 37.
Và bệnh đang nằm lưu hành tại khoa.
Thì sốt xuất huyết khoảng 10 đến.
Bệnh, còn tay chân miệng sáng nay là 30 bệnh.
Lúc đầu là nó sốt, và sốt là có 39, gần 40 độ.
Rồi là nó môi nó đỏ lên, cao thì mình đưa đến bệnh viện mình khám.
Thì đến thì bác sĩ xét nghiệm máu thì nó ra dương tính với sốt xuất huyết.
Bắt đầu là mình thấy sốt cao, bác sĩ bảo rồi thì nhập viện.
Ở Đà Nẵng có ba căn bệnh cùng lưu hành và dễ nhầm lẫn với nhau.
Là sốt xuất huyết, tay chân miệng và Covid-19.
Trong đó có nhiều trường hợp xảy ra đồng nhiễm ở trẻ.
Như vừa mắc tay chân miệng, vừa mắc sốt xuất huyết.
Vừa mắc tay chân miệng, vừa mắc Covid-19.
Và vừa mắc sốt xuất huyết vừa mắc Covid 19.
Vì vậy, phụ huynh không được chủ quan tự điều trị tại nhà.
Mà phải đưa trẻ đến ngay cơ sở y tế khi có dấu hiệu bệnh.
Để được chuẩn đoán và điều trị kịp thời, tránh tình trạng bệnh chuyển nặng.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các tin tức đáng chú ý khác.
Trong nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Ngày hôm nay, đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự.
Công an tp hcm.
Đã bàn giao Trần Xuân Tuấn sinh năm 1989, ngụ tại quận 3.
Cho công an quận Phú Nhuận để điều tra xử lý về hành vi cướp giật tài sản theo thẩm quyền.
Trước đó, trưa ngày 13 tháng 5, Tuấn lấy xe máy hiệu Sirius trên đường Quỳnh Văn Bánh.
Đến đoạn thuộc phường 11 quận Phú Nhuận áp sát rồi giật sợi dây chuyền vàng của một phụ nữ.
Sau đó tăng ga tháo chạy.
Tuy nhiên, Tuấn vừa ra tay hành động thì bị tổ trinh sát.
Phòng cảnh sát hình sự phát hiện và truy đuổi.
Cùng thời điểm này, tổ trinh sát hình sự đặc nhiệm của công an quận Phú Nhuận.
Cũng đang trên đường tuần tra, phát hiện sự việc đã cùng phối hợp truy bắt.
Thấy bị truy đuổi, đối tượng chạy lòng vòng tốc độ cao, khi đến đường Nguyễn Văn Trỗi.
Phóng xe đi ngược chiều vào làng xe ô tô nhằm tìm đường tẩu thoát.
Hai tổ trinh sát tăng tốc đuổi theo nhưng vẫn giữ khoảng cách cần thiết.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Khi đối tượng ôm cua gấp vào một con hẻm cụt, các trinh sát vượt lên nổ súng chỉ thiên.
Khống chế bắt Tuấn đưa về trụ sở lập hồ sơ xử lý.
5688. Thực hiện cao điểm lễ và bảo đảm tốt an ninh trật tự cho SEA Games 31.
Phòng Cảnh sát hình sự và công an các quận quyện thành phố Thủ Đức đã bắt giữ nhiều đối tượng.
Băng nhóm trộm cắp cướp giật, góp phần giữ vững môi trường du lịch an toàn thân thiện.
Để chuẩn bị cho việc đón tiếp khách du lịch đến với thành phố.
Ban giám đốc Công an tp Hcm đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự và lực lượng.
Cảnh sát hình sự toàn thành phố tăng cường đấu tranh với loại tội phạm.
Nhất là tội phạm xâm phạm sở hữu trên đường phố.
Chỉ tính riêng đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm thuộc phòng cảnh sát hình sự công an thành phố.
Trong tuần qua, đơn vị đã khám phá 5 vụ cướp giật trộm cắp tài sản.
Mới đây, qua công tác quản lý địa bàn, trinh sát phát hiện đối tượng nghi vấn là Nguyễn Văn Thịnh.
Sinh năm 1996, ngụ quận 6, tp hcm nên tiến hành mời về làm việc.
Qua đấu tranh, Thịnh thừa nhận chiều ngày 4 tháng 5 năm 2022 đã cùng Nguyễn Ngọc Sơn.
Sinh năm 1983, ngụ quận 11, dùng xe gắn máy để cướp điện thoại của một cô gái.
Ngày 13 tháng 5, Công an quận Tân Bình và trinh sát phòng cảnh sát hình sự cũng bắt giữ nhóm đối tượng.
Chuyên dàn cảnh giúp đỡ người đi đường để trộm xe máy và tài sản gồm Lý Văn Việt.
Sinh năm 1976, Nguyễn Văn Công, sinh năm 1987, Nguyễn Quốc Thanh, sinh năm 1978.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận Nhất, Công an thành phố Thủ Đức.
Đang lấy lời khai đối tượng Nguyễn Văn Thái sinh năm 1970, ngụ tại quận Bình Thạnh.
Đây là đối tượng đã lấy trộm hàng loạt nắp cống chắn rác cầu Thủ Thiêm 2 gây bức xúc dư luận.
Rạng sáng ngày 4 và ngày 5 tháng 5, 44 nắp cống chắn rác cầu Thủ Thiêm 2 được làm bằng gang.
Đường kính 20 cm đã bị kẻ gian lấy trộm.
Vào cuộc điều tra, công an tp hcm đã khoanh vùng đối tượng và phát hiện nghi phạm Nguyễn Văn Thái.
Sau một thời gian ngắn truy tìm, công an phát hiện và bắt giữ được Thái ở quận Bình Thạnh.
Qua làm việc, Thái khai do không có việc làm, thiếu tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định đi trộm.
Thái đi qua cầu Thủ Thiêm 2 hóng gió và tiện tay sờ vào các nắp cống.
Nhận thấy các nắp cống dễ tháo nên Thái lấy trộm đem bán ve chai được hơn 1 triệu đồng.
Công an cho biết nắp cống trên nằm trong danh mục tài sản đặc biệt.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau đoạn clip ghi lại cảnh một nam thanh niên điều khiển xe mô tô thể hiện bốc đầu đi xe một bánh.
Trên cầu Thủ Thiêm 2 rồi đăng tải trên tài khoản TikTok. Hôm nay ngày 14 tháng 5.
Công an quận 1 tp hcm đã làm việc và ra quyết định xử phạt đối với tiktoker này.
Trước đó, tối 13 tháng 5, lực lượng thuộc đội cảnh sát giao thông công an quận 1.
Phối hợp cùng công an phường Bến Nghé đi tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Sau trận đấu của đội tuyển U23 Việt Nam tại SEA Games 31.
Tại khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ gần trụ sở Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe gắn máy bốc đầu đi một bánh.
Nên đưa về trụ sở.
Làm việc với cơ quan công an, nam thanh niên 20 tuổi này cho biết thường trú tại Cần Thơ.
Kiểm tra phương tiện, cảnh sát giao thông xác định xe đã được thay đổi kết cấu, độ bô xe.
Thanh niên thừa nhận thường xuyên đăng tải những clip mà bản thân biểu diễn bốc đầu xe.
Khoe xe độ trên mạng xã hội TikTok bằng tài khoản của mình.
Mới đây nhất là biểu diễn bốc đầu xe ở cầu Thủ Thiêm 2, nhờ bạn quay lại rồi đăng tải clip với tựa đề.
Đường mới đi đã thiệt trên kênh TikTok của mình.
Đội cảnh sát giao thông quận 1 đã lập biên bản đối với nam thanh niên này với các lỗi vi phạm.
Điều khiển phương tiện bằng một bánh, tự ý thay đổi kết cấu xe và tạm giữ phương tiện.
Thưa quý vị, những ngày qua, người làm nghề môi giới thu mua lúa ở xã Vĩnh Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Lo lắng bất an khi người thương lái đến từ thành phố Cần Thơ đã lặn mất tăm hơi.
Lúa đã xuống ghe nằm chờ mấy ngày nay, làm cho người nghề làm cò lúa và người nông dân như đang ngồi trên đống lửa.
Dọc theo những con sông trên địa bàn xã Vĩnh Bình, huyện Hòa Bình, nhiều ghe tàu đã đầy ắp lúa.
Nhưng vẫn phải neo dây nằm chờ, không thể xuất bến được vì không liên lạc được với thương lái.
Theo anh Trần Văn Kiều, một người làm nghề cò thu mua lúa của nông dân có diện tích nhỏ lẻ trong vùng.
Rồi bán lại cho những thương lái lớn.
Thì do tin tưởng nên anh Kiều và một số cò lúa khác ở địa phương đã hứa miệng viết giấy tay.
Sẽ gom bán từ vài trăm đến cả ngàn tấn lúa cho thương lái vào thời điểm thu hoạch này.
Thế nhưng sau vài chuyến ghe lúa đã cho xuất bến, anh Kiều và những cò lúa khác vẫn chưa nhận được tiền.
Sau nhiều lần dò hỏi đòi tiền, số lượng lúa đã giao thì cả thương lái và người trung gian đã lặn mất tăm hơi.
Để lại là sự hoang mang lo lắng của anh Kiều cùng cánh cò lúa nhỏ.
Tin tưởng nó rồi mới giao lúa cho nó.
Bây giờ là không biết nó giao gì đâu, nghe nói nó giao về anh Liễu gì đó.
Là không biết nó giao về anh Liễu, anh Liễu giao về đâu không rành.
Nhưng mà hổm rày là ghe lúa nào cũng đậu lại 4-5 đêm hết.
Rồi nhiều khi á, là ghe lúa đậu 4 5 đêm rồi lên tiếng bỏ cọc, rồi dân không đồng lòng.
Bây giờ nếu mà ghe lúa mình để vậy là sẽ thất thoát.
Dù chỉ là hợp đồng miệng, song đơn vị thu mua trước đây thực hiện rất tốt những giao kèo khi giao nhận lúa.
Lợi dụng vào lòng tin của nông dân và những người môi giới ở địa phương.
Phía trung gian đã đơn phương thay đổi đơn vị thu mua từ hợp tác xã địa phương.
Sang một thương lái đến từ Cần Thơ mà không hề nói rõ với phía người bán.
Với lý do không đủ tiền lấy lúa, thương lái bỏ chạy, phía trung gian cũng lặng im sau đó.
Ghe lúa đi không thấy phản hồi, ghe lúa ở bến thì không biết xuất bán đi đâu.
Không giấy tờ hợp đồng nên cũng không thể truy cứu trách nhiệm cho phía thu mua.
Vì vậy người nông dân cũng đang trong tâm trạng lo lắng từng ngày.
Sức, mồ hôi, tiền của giờ đang trôi lơ lửng, không biết bán đi hay thu hồi vốn lại từ đâu.
Ghe lạ nữa rồi nói chung là không có dám chủ ghe.
Người ta cũng không dám đi, người ta nói có trả tiền người ta mới dám đi.
Nhưng mà thấy cũng thiệt hại đó, đậu 2-3 ngày lúa tươi.
Mà người dân thì muốn bán cũng kẹt tiền, muốn bán thì cũng lấy tiền xoay sở công việc khác vậy đó.
Của em thì số nhiều, hổm rày bán xuống là cũng như bốn mấy 50 tấn.
Mà hiện tại bữa nay là 3 bữa rồi chưa có tiền cũng sợ.
Vì quá tin tưởng vào phía trung gian, không tìm hiểu kỹ khi thực hiện buôn bán.
Nên đã đẩy những người môi giới mua bán lúa địa phương và nông dân vào thế tiến thoái lưỡng nan.
Mỗi ngày trôi qua sẽ làm ảnh hưởng rất xấu đến chất lượng hạt lúa.
Đồng nghĩa với việc giảm giá trị hạt lúa khi xuất bán.
Người dân cần hết sức cảnh giác với những chiêu trò mua bán như thế này.
Tránh thiệt hại cho bản thân trong vụ mùa thu hoạch lúa.
Đã có 6 ca tử vong.
Do sốt xuất huyết và hơn 7.100 ca sốt xuất huyết, tăng gấp 5 lần so với cùng kỳ.
Đây là dịch bệnh rất đáng báo động.
Ngành y tế tp hcm đang giám sát chặt chẽ công tác phòng chống.
Và thường xuyên tổ chức các đoàn đi kiểm tra đôn đốc.
Trong những tuần vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh cũng như các tỉnh Nam Bộ ghi nhận tình hình chung.
Đó là khuynh hướng gia tăng số ca mắc sốt xuất huyết nặng cũng như ghi nhận những ca tử vong.
Theo HCDC, trong tuần 18, Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 53 ổ dịch mới phát sinh ở 28 phường xã.
Thuộc 6 trên 22 quận quyện, tăng 27 ổ dịch mới so với tuần trước đó, hiện đã có 6 ca tử vong, tăng 200%.
Với số ca mắc sốt xuất huyết nặng gia tăng trong thời gian gần đây.
Các chuyên gia nhận định khả năng cao là số mắc bệnh có thể nhiều hơn số ca ghi nhận.
Diễn biến này phù hợp với chu kỳ dịch bệnh của sốt xuất huyết.
Một loại dịch bệnh đặc hữu của thành phố.
Cùng với biến đổi khí hậu, dấu hiệu gia tăng số ca mắc bệnh giai đoạn đầu mùa dịch.
Thì dự báo năm 2022 bệnh sốt xuất huyết sẽ rất phức tạp.
Sáng nay ngày 14 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Tp Hcm.
Đã tổ chức tập huấn nghiệp vụ cấp đăng ký ô tô, xe máy và xử phạt nguội.
Qua hình ảnh các lỗi vi phạm giao thông cho lực lượng công an cấp xã, phường, thị trấn.
Việc tập huấn này được thực hiện theo thông tư 15 của Bộ Công an.
Dự kiến sẽ chính thức triển khai từ ngày 21 tháng 5 tới đây.
Buổi tập huấn tại đội cảnh sát giao thông Cát Lái thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Hồ Chí Minh.
Dành cho hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an của 312 xã phường thị trấn trên toàn địa bàn thành phố.
Chương trình tập huấn sẽ tập trung vào hai nội dung chính là hướng dẫn nghiệp vụ cho công an các địa phương.
Về thực hiện các quy trình đăng ký xe mô tô, xe máy, kể cả xe máy điện.
Đồng thời tiếp nhận hồ sơ và xứ phạt lỗi vi phạm giao thông qua hình ảnh.
chương trình tập huấn sẽ tập trung vào hai nội dung chính là hướng dẫn nghiệp vụ cho công an các địa phương
về thực hiện các quy trình đăng ký xe mô tô xe máy điện đồng thời tiếp nhận hồ sơ và xứ phạt lỗi vi phạm giao thông qua hình ảnh

Đối với việc xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông qua hình ảnh, công an cấp xã phường thị trấn.
Có thể trực tiếp yêu cầu người điều khiển hoặc chủ phương tiện vi phạm tại địa phương đóng phạt theo quy định.
Đối với đăng ký sẽ áp dụng tại năm huyện là huyện Cần Giờ, Nhà Bè, Bình Chánh, Hóc Môn và Củ Chi.
Trường hợp là đăng ký xe mô tô, xe máy điện thì công an cấp xã thị trấn sẽ thực hiện.
Riêng với đăng ký xe ô tô thì sẽ là công an cấp huyện thực hiện.
Bằng hình thức giao về các địa phương như vậy, tạo tiện lợi cho người dân khi đi làm thủ tục hành chính hoặc thực hiện nghĩa vụ đóng phạt lỗi điều khiển phương tiện vi phạm giao thông. Lợi ích của người dân là không phải di chuyển xa, không phải là di chuyển đến cái nơi mà phát hiện hành vi vi phạm, mà cái việc phát hiện hành vi vi

Trước đó, Công an tp Hcm cũng đã tổ chức ba lớp tập huấn.
Về đăng ký quản lý phương tiện cơ giới đường bộ cho công an năm huyện và các xã.
Về cơ sở vật chất, hiện nay hầu hết công an.
Cấp xã phường thị trấn đều đã được trang bị máy tính, máy in.
Và đồng bộ đường truyền dữ liệu, sẵn sàng cho việc triển khai vào ngày 21 tháng 5 tới.